Phát biểu tại hội nghị thượng đỉnh nhóm Visegrad gồm Ba Lan, Cộng hòa Séc, Slovakia và Hungary ở Slovakia.
Thủ tướng Hungary Viktor Orbán đã khẳng định là Budapest chắc chắn sẽ chấp thuận việc Thụy Điển và Phần Lan.
Gia nhập tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO vào đầu năm 2023.
Theo ông Orbán, Quốc hội Hungary sẽ thông qua các nghị định thư kết nạp hai quốc gia Bắc Âu và NATO.
Ngay sau khi chính phủ Hungary phê chuẩn.
Tuy nhiên, trên thực tế, thời gian cụ thể để Quốc hội Hungary họp và thông qua việc kết nạp Thụy Điển và Phần Lan vào NATO.
Vẫn chưa được xác định vì thông thường Quốc hội Hungary sẽ không họp cho đến tháng 2 hàng năm.
Mặc dù vậy, cơ quan này cũng có thể triệu tập một phiên họp bất thường sớm hơn để thông qua việc gia nhập nói trên.
Thụy Điển và Phần Lan đã cùng nộp đơn xin gia nhập NATO vào hồi tháng 5 năm 2022.
Đến nay đã có 28 trong số 30 quốc gia thành viên NATO chính thức phê chuẩn các thỏa thuận về việc kết nạp.
Ngoại trừ Hungary và Thổ Nhĩ Kỳ.